Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Hôm nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch của tỉnh.
Đã tổ chức triển lãm chuyên đề về ảnh và tuần phim về bộ đội biên phòng.
Tại triển lãm đã trưng bày hơn 150 bức ảnh tài liệu và hiện vật chọn lọc phản ánh sự quan tâm của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và Chủ tịch Hồ Chí Minh với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn qua các thời kỳ.
Bộ đội biên phòng tỉnh cùng toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Và chiến tranh biên giới phía Bắc và Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn luôn thực hiện tốt công tác tuần tra.
Bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới trong thời kỳ đổi mới, góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hợp tác, hữu nghị.
Các đại biểu tham dự triển lãm còn dự khai mạc tuần phim về đề tài bộ đội biên phòng.
Triển lãm mở cửa phục vụ bà con từ nay đến hết ngày năm tháng 3.